Như truyền hình Công an Nhân dân đã đưa tin, bé gái 5 tuổi, ngụ xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh.
Sau khi bị tai nạn pháo, đã được gia đình đưa đến Bệnh viện Nhi đồng thành phố Hồ Chí Minh chữa trị, tháo khớp bàn tay trái.
Hiện sức khỏe của bé đã chuyển biến tốt, tinh thần ổn định nên gia đình cho bé xuất viện về nhà tiếp tục chăm sóc.
Trước đó, bệnh nhi được chuyển đến Bệnh viện Nhi đồng thành phố cấp cứu.
Khai thác bệnh sử ghi nhận, bé gái khi chơi trước nhà thì nhà hàng xóm có đốt pháo hoa nên nhặt một viên pháo đại trên sân, pháo phát nổ làm tổn thương bàn tay trái.
Bác sĩ cấp cứu cắt lọc vết thương vùng mạnh bụng trái, đùi phải.
Tuy nhiên do bàn tay trái bị dập nát, bác sĩ không thể khâu nối và phục hồi nên được làm mỏm cụt.
Theo Công an xã Tân Quý Tây, huyện Bình Chánh, trước Tết, Công an xã đã đến các doanh nghiệp, từng hộ gia đình tuyên truyền.
Vận động cho người dân ký cam kết về việc sử dụng pháo đúng quy định của pháp luật nên tình trạng đốt pháo năm 2024 có chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, một số ít người dân vẫn chưa nhận thức được hành vi nguy hiểm từ đốt pháo nên đã xảy ra vụ việc khiến bé gái 5 tuổi phải mất bàn tay.